các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tự bào chữa của mình trước hội đồng xét xử, trong đó có bị cáo Phạm Đình Trọng, cựu vụ trưởng vụ quản lý doanh nghiệp, Phạm Nhật Vũ, cựu chủ tịch AVG cùng các bị cáo thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax đều đề nghị hội đồng xét xử xin giảm nhẹ mức án so với đề nghị của Viện Kiểm sát.
Sau khi hết phần tự bào chữa của các bị cáo, phiên tòa chuyển sang phần tranh luận giữa đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định, cáo trạng, luận tội chưa bao giờ quy kết bị cáo Nguyễn Bắc Son giữ vai trò chủ mưu cầm đầu, mà chỉ đánh giá vai trò của bị cáo Son là người định hướng, chỉ đạo xuyên suốt, quyết liệt trong quá trình thực hiện dự án.
Tuy nhiên sáng nay, Viện Kiểm sát nhận được đơn thỉnh cầu của bị cáo Son, trong đó có nội dung bị cáo đã nhận là người đứng đầu, trực tiếp chỉ đạo từ đầu đến cuối dự án.
Bị cáo xin nhận trách nhiệm chính về việc đã xảy ra sai phạm này.
Đồng thời, theo thông tin mới nhất mà hội đồng xét xử nêu ra, thời điểm hiện tại gia đình bị cáo Nguyễn Bắc Son đã khắc phục được 21 tỷ đồng.
Chủ tọa phiên tòa cho biết thêm, gia đình bị cáo Son có nộp một số chứng từ chuyển tiền.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát đối đáp, thẩm phán Trương Việt Toàn cho rằng không cần đối đáp thêm và tuyên bố kết thúc phần tranh luận, chuyển sang nghị án.
Tuy nhiên, do thời gian muộn nên sáng mai các bị cáo sẽ nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Cũng liên quan đến ma túy, Công an thành phố Huế đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Công Thông, sinh năm 1999.
Trú tại Hương Chữ, thị xã Hương Trà về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và đang củng cố hồ sơ xử lý 31 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại các khách sạn trên địa bàn thành phố. Được thì cứ chơi vui vẻ thì
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 12, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tp Huế đã kiểm tra hành chính.
Tại khách sạn Wing House tại 12 Lê Hồng Sơn, phường Xuân Phú và một số khách sạn khác trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 31 trên 33 đối tượng nam nữ dương tính với chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 17 gói tinh thể rắn, 14 viên nén màu hồng và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Đặc biệt kiểm tra tại phòng 555 khách sạn Green House, cơ quan công an phát hiện Nguyễn Công Thông cùng với 4 đối tượng khác đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ trên người Thông.
Gồm hai gói tinh thể màu trắng là ketamin và 13 viên thuốc lắc.
Thưa quý vị và các bạn, cùng với các địa phương khác trong cả nước, sáng ngày hôm nay, Công an 7 quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đồng loạt tổ chức đợt cao điểm.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong dịp lễ Noel, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2024.
Kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm của công an các quận huyện được triển khai từ nay đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Theo đó sẽ tập trung lực lượng thường xuyên theo dõi, kịp thời ngăn chặn có hiệu quả âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch, đối tượng lợi dụng các điểm nóng để tuyên truyền, kích động chống phá, gây mất an ninh trật tự.
Đặc biệt là triển khai quyết liệt các kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt phá các ổ nhóm tội phạm hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh tài chính, tín dụng đen, cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, tội phạm trộm cắp tài sản, cướp giật, ma túy, không để tội phạm hoạt động lộng hành, coi thường pháp luật, gây lo lắng, bức xúc trong nhân dân.

Còn về vận tải hành khách bằng đường sắt, tính đến ngày 23 tháng 12, ga Sài Gòn đã bán ra hơn 2.000 vé tàu và vẫn còn khoảng 80.000 chỗ.
Người dân có nhu cầu có thể thông qua 5 hình thức để mua vé tàu, đến trực tiếp ga, thông qua các đại lý, trên website của ngành đường sắt.
Vé đi vào sau Tết thì chúng tôi còn ngày mùng 4, mùng 5 và từ ngày mùng 9 Tết trở đi.
Ngoài ra thì chúng tôi vẫn đang tiếp tục theo dõi cái tình hình nhu cầu hành khách để chúng tôi có thể tăng thêm tàu, nối thêm toa xe trong cái điều kiện có thể.
Ngoài việc triển khai bán vé Tết sớm, cung cấp thông tin rõ ràng trên website của các bến xe, nhà ga và cả những doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách.
Năm nay các đơn vị sẽ phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Nhằm ngăn chặn vé chợ đen, giá vé cao hơn giá niêm yết hay gặp phải tình trạng đón trả khách không đúng tuyến, nhồi nhét khách.
Từ đó tạo thuận lợi cho hành khách có được hành trình chính xác, thuận tiện và an toàn.
Thưa quý vị, thời điểm hiện tại thì nhiều trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh đã công bố các phương án tuyển sinh trong năm 2020 và sẽ bổ sung nhiều phương thức xét tuyển.
Đại học Quốc gia Tp Hcm cho biết, kỳ thi tuyển sinh năm 2020 dự kiến các trường thành viên của Đại học Quốc gia Tp Hcm sẽ có thêm một số phương án xét tuyển.
Trong đó, chỉ tiêu xét tuyển bằng kết quả kỳ thi đánh giá năng lực do Đại học Quốc gia Tp hcm tổ chức sẽ được tăng lên so với năm hai nghìn hai mươi.
Đại học Nông Lâm Tp Hcm cũng bổ sung các phương thức xét tuyển khác ngoài phương thức xét tuyển truyền thống là dựa trên kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại cơ sở chính của trường thì vẫn giữ cái ổn định cái chủ yếu cái phương thức đó và xét tuyển thẳng và ưu tiên xét tuyển, rồi dựa vào kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Còn đối với hai phân hiệu của trường tại Gia Lai và Ninh Thuận thì có thêm một cái hình thức xét tuyển, đó là dựa vào kết quả của cái hồ sơ của học bạ của các em.
Và với cái đặc thù của hai phân hiệu thì việc mà.
Mở thêm cái kênh xét tuyển này nó cũng khá là phù hợp với cái bối cảnh của xét tuyển của hai cái phân hiệu của trường tại Ninh Thuận và Gia Lai.
Và trước đó thì nhà trường cũng đã có một cái điều chỉnh, đó là cái phạm vi xét tuyển đối với hai phân hiệu là cùng là phạm vi trong cả nước.
Một cái phương thức mà cũng thuộc về cái xu thế và nó cũng có một số những cái mặc dù vẫn còn tính hai mặt, đó là kỳ thi đánh giá năng lực.
Thì kỳ thi này nó cũng càng ngày càng thu hút thêm cái số thí sinh tham gia.
Và chúng tôi rằng đây là cũng là một cái việc mà đa dạng hóa các cái phương thức xét tuyển.
Đồng nghĩa với cái việc là đa dạng hóa, tăng các cái hình thức và tạo điều kiện thuận lợi tốt nhất.
Có thể là thậm chí là cái tính đặc thù và đa dạng hóa cái phương thức lựa chọn của các em thí sinh.
Theo kế hoạch, Đại học Ngân hàng Tp hcm dự kiến tuyển 3.150 chỉ tiêu theo hai phương thức.
Trong đó, phương thức xét tuyển bằng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia chiếm 85%.
Phương thức xét tuyển thẳng, ưu tiên xét tuyển dựa trên quy chế của bộ, quy chế tuyển thẳng, ưu tiên xét tuyển của trường 15%.
Nhiều phương thức xét tuyển cũng tạo thuận lợi cho thí sinh, giúp các trường khai thác tối đa nguồn tuyển.
Mặc dù vậy cũng có rủi ro khi việc xét tuyển đòi hỏi phải tính toán chỉ tiêu phù hợp cho từng phương thức xét tuyển. Bắt đầu từ cái năm tuyển sinh 2020 trở đi thì trường sẽ thực hiện cái chủ trương là đa dạng là các cái phương thức xét tuyển, nó sẽ có cái thuận lợi.
Tăng cái cơ hội lựa chọn cho các em ngoài cái phương thức xét tuyển truyền thống là điểm thi phổ thông trung học. Tuy nhiên thì nó cũng có cái khó khăn mà tôi cho rằng là cái khó khăn đó là cái khó khăn là về mặt kỹ thuật.
Nếu như mà dựa trên điểm thi thì chúng tôi có thể là dựa trên là cái hệ thống phần mềm là của bộ.
Và chúng tôi chỉ thực hiện là cái khâu gọi là chọn điểm chuẩn sau cùng là dựa trên là cái điểm đã được đưa vào hệ thống.
Và cũng như rằng là cái quá trình lọc ảo ở cấp quốc gia.
Và cũng như rằng là ở nhóm các trường phía Nam như các năm nay là vẫn thực hiện.
Trong thời gian tới, các trường đại học khu vực phía Nam nói chung và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng sẽ tiếp tục công bố phương thức xét tuyển năm 2020.
Thí sinh cần liên tục cập nhật trên trang web chính thống của các trường để có định hướng ôn tập phù hợp và lựa chọn đăng ký phương thức xét tuyển phù hợp.